Vào lúc 14 giờ chiều nay tại Hà Nội, lễ bốc thăm chia bảng giải vô địch bóng đá nam Đông Nam Á 2024 đã diễn ra.
Đội tuyển Việt Nam nằm ở bảng B cùng với những đối thủ là Indonesia, Philippines, Myanmar và Lào.
Trong khi đó, bảng A là cuộc cạnh tranh của đương kim vô địch Thái Lan, Malaysia, Singapore, Campuchia và đội thắng play-off.
Giải vô địch bóng đá nam Đông Nam Á 2024 sẽ có tên gọi mới là Asian Cup.
Giải diễn ra từ ngày 23 tháng 11 đến ngày 21 tháng 12.
10 đội bóng được chia làm hai bảng đấu, mỗi đội sẽ được chơi hai trận trên sân nhà, hai trận trên sân khách.
Hai đội có thành tích tốt ở mỗi bảng sẽ giành quyền vào bán kết.
Từ vòng bán kết, các đội thi đấu lượt đi lượt về.
Nhìn vào kết quả bảng đấu có thể thấy đây là nhiệm vụ không quá khó cho đội tuyển Việt.
Để có thể vượt qua được vòng bảng. Myanmar, Lào hay Philippines được đánh giá thấp hơn thầy trò huấn luyện viên Kim Sang Sik khá nhiều.
Trong khi đó, đối thủ lớn nhất sẽ là Indonesia.
Đây là thách thức nhưng cũng là cơ hội để đội tuyển Việt Nam trả món nợ lớn trước Indonesia khi đã liên tiếp để thua đối thủ này trong 3 trận đối đầu gần đây.
Hai trận ở vòng loại World Cup, một trận ở Asian Cup.
Trước khi tham dự Asian Cup 2024, đội tuyển Việt Nam sẽ có hai đợt tập trung trong dịp FIFA Days.
Vào tháng 9 và tháng 10 năm 2024. Mục tiêu của đội tuyển là vào chung kết và giành chức vô địch tại giải năm nay.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, nối tiếp thành công của giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân năm 2023 với mục tiêu tạo ra một sân chơi ý nghĩa, hấp dẫn cho các tay vợt trẻ.
Giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân năm nay diễn ra từ ngày 31 tháng 5 đến mùng 7 tháng 6 tại nhà thi đấu thể thao tỉnh Khánh Hòa.
Trong niềm phấn khởi chung.
Của bộ môn bóng bàn Việt Nam.
Giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân là giải đấu đỉnh cao hàng năm, có uy tín và truyền thống 42 năm qua.
Được tổ chức theo chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng từ năm 1983 đến nay.
Năm nay, giải đấu hứa hẹn đem đến những bất ngờ và kịch tính khi tiếp tục có sự tham gia của nhiều cây vợt xuất sắc và các cây vợt trẻ đầy tiềm năng. Tạo nên một cái văn phòng lớn nhất, tốt đẹp.
Giải đấu năm nay sẽ thu hút tất cả những tay vợt mạnh của bóng bàn trên cả nước.
Trong đó có những gương mặt rất là xuất sắc thi đấu nổi trội như là cái đôi mà Đinh Anh Hoàng và Mai Ngọc ở SEA Games 32 đoạt cái tấm huy chương vàng đầu tiên ở nội dung đôi nam nữ.
Thế thì tôi cho rằng là với một cái giải đấu mà hứa hẹn nhiều sự hấp dẫn cùng với những cái vận động viên mà đã từng có tên tuổi.
Làm nên tên tuổi giới bóng bàn Việt Nam và bây giờ chuyển sang công tác huấn luyện như là Tuấn Quỳnh hay là Quang Linh.
Thì chắc chắn là giải đấu sẽ rất là hấp dẫn và thu hút được sự tham gia của đông đảo người xem.
Gần 200 vận động viên đến từ 18 đoàn chuyên nghiệp của các tỉnh, thành phố, ngành, doanh nghiệp trên toàn quốc tham gia giải đấu năm nay.
Bên cạnh đó là sự góp mặt của các đoàn bóng bàn mới là đoàn Bà Rịa Vũng Tàu, Nghệ An, Tham City.
Điều này tạo ra sự cạnh tranh cao giữa các vận động viên tham gia thi đấu.
Ban tổ chức cũng có nhiều sự đổi mới khi quyết định nâng mức thưởng dành cho 32 giải thưởng cao hơn kỳ giải năm hai nghìn mười chín.
Ngoài ra, việc truyền thông trên các nền tảng mạng xã hội là một nét mới để khán giả có thể theo dõi mọi diễn biến của giải đấu cũng như thành tích của các vận.
nét mới để khán giả có thể theo dõi mọi diễn biến của giải đấu cũng như thành tích của các vận động viên
Sẽ nhận được những cái thông tin cập nhật nhanh nhất, chính xác nhất và hấp dẫn nhất.
Giải đấu cho thấy sự phát triển mạnh mẽ của bóng bàn đỉnh cao và phong trào bóng bàn Việt Nam.
Góp phần khích lệ những tài năng trẻ tiếp tục phát triển và đưa bóng bàn Việt Nam lên một tầm cao mới.
Ngày hôm nay, Ban Thông tin Truyền thông Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam và Công ty Cổ phần Sen Cộng.
Đã phối hợp tổ chức họp báo thông tin về chương trình Vu Lan, Đạo Hiếu và Dân tộc năm 2024.
Chương trình được tổ chức để tôn vinh tình cảm hiếu thảo trong gia đình.
Đề cao ý nghĩa đạo hiếu đối với cộng đồng và dân tộc.
Đền ơn đáp nghĩa với những người có công với đất nước, tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và các anh hùng liệt sĩ đã chiến đấu anh dũng, hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc.
Từ năm 2014 đến nay, Ban Thông tin Truyền thông Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đã định kỳ tổ chức chương trình Vu Lan, Đạo Hiếu và Dân tộc.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Năm giải phóng thủ đô, năm nay chương trình sẽ tập trung vào việc đổi mới kết cấu.
Của phần giao lưu nghệ thuật, gắn kết chuỗi hoạt động an sinh xã hội.
Với hành trình hướng về Điện Biên Phủ.
Trong đó, đêm giao lưu nghệ thuật Vu Lan dự kiến được tổ chức vào ngày 10 tháng 8.
Tại Nhà hát lớn Hà Nội và được phát trực tiếp trên một số kênh truyền hình.
Đặc biệt vào trung tuần tháng 7, ban tổ chức sẽ thực hiện chuyến hành hương.
Theo dấu chân chiến sĩ Điện Biên năm xưa, viếng mộ thắp hương tại Nghĩa trang Quốc gia A1, tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ và.
Trao quà từ thiện cho gia đình chính sách và khó khăn tại địa phương.
Bên cạnh đó, dự kiến chương trình sẽ dành kinh phí để xây tặng nhà ăn.
Cho một số trường mầm non tại vùng khó khăn của tỉnh Điện Biên.
Trao quà và sổ tiết kiệm cho một số cựu chiến binh Điện Biên.